Trong đêm ngày 10 và rạng sáng ngày 11 tháng 12, hàng trăm nghìn người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh đã đổ ra đường để ăn mừng chiến thắng lịch sử này.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp đã lợi dụng tình hình để có các hành động ăn mừng quá khích, ảnh hưởng tới trật tự an toàn giao thông.
Từ giờ ngày hôm nay 11 tháng 12, cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự đã tổ chức tuần tra chốt chặn.
Tại một số khu vực và các tuyến đường trọng điểm tiến hành kiểm tra xử lý các trường hợp cổ vũ quá khích.
Cố tình gây dối, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Rất nhiều trường hợp chạy xe không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, vi phạm nồng độ cồn, chạy quá tốc độ.
Tụ tập gây cản trở giao thông ở những khu vực cấm.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản gần 100 trường hợp vi phạm, tạm giữ gần 60 xe máy và ô tô.